Tại hội nghị, Bộ Kế hoạch và Đầu tư báo cáo tổng hợp tình hình sản xuất kinh doanh quý 1 năm 2018, trong đó tập trung đánh giá mặt được, chưa được, kiến nghị giải pháp để thúc đẩy sản xuất kinh doanh trong năm, dự kiến các kịch bản phương án tăng trưởng năm 2019.
Tiếp đó, các bộ ngành địa phương, các tập đoàn, công ty, hiệp hội, doanh nghiệp phát biểu về kết quả sản xuất kinh doanh và tăng trưởng sản xuất đã thực hiện trong năm 2017, những mục tiêu phấn đấu từng quý và cả năm 2018.
Các giải pháp thực hiện, đánh giá về những thuận lợi, khó khăn và các kiến nghị đề xuất nhằm thúc đẩy sản xuất trong năm 2018 cũng như các năm tiếp theo.
Ghi nhận ý kiến của đại diện các bộ ngành địa phương, các hiệp hội và doanh nghiệp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã phát biểu chỉ đạo và giao nhiệm vụ cụ thể cho từng bộ ngành.
Trước hết là phải tập trung thực hiện tái cấu trúc lại nền kinh tế. Chính phủ làm của chính phủ, bộ ngành làm của bộ ngành, địa phương làm của địa phương, doanh nghiệp làm của doanh nghiệp.
Vấn đề thứ hai ấy, là trên cơ sở đó thì cần phải điều chỉnh, rà soát để điều chỉnh lại các quy hoạch, xác định những dự án đầu tư phát triển sản xuất ưu tiên để chúng ta kêu gọi đầu tư, huy động nguồn lực đầu tư.
Tăng cường đôn đốc, kiểm tra khắc phục cái tình trạng trì trệ trong thực hiện nhiệm vụ. Đổi mới sáng tạo, quyết liệt hành động, tạo chuyển biến mạnh mẽ, đồng bộ trên tất cả các lĩnh vực.
Với kết quả tăng trưởng khả quan trong quý 1, Phó Thủ tướng bày tỏ lạc quan vào khả năng thực hiện mục tiêu tăng trưởng năm 2020.
Tuy nhiên, từ nay đến cuối năm còn rất nhiều biến động có thể tác động đến kinh tế Việt Nam. Do vậy cần triển khai các giải pháp đồng bộ, thúc đẩy sản xuất, tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển.
Làm động lực hoàn thành thắng lợi các mục tiêu tăng trưởng đã đề ra.
Thưa quý vị, nhằm hỗ trợ cho quá trình chuẩn bị của Việt Nam để trở thành ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tại Hà Nội, Học viện Ngoại giao đã phối hợp với đại diện quỹ KAS tại Việt Nam tổ chức hội thảo quốc tế Việt Nam và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ứng cử và tham gia nhiệm kỳ.
2020-2021. Hội thảo lần này thể hiện sự quyết tâm cũng như chuẩn bị kỹ lưỡng của Việt Nam trong nỗ lực ứng cử vào cơ quan được Liên Hợp Quốc giao trách nhiệm hàng đầu trong việc duy trì hòa bình và an ninh quốc tế.
Hội thảo sẽ giúp cơ quan của Việt Nam hiểu rõ hơn những thách thức tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc từ tình hình quốc tế phức tạp, xu hướng chính trị và các cơ chế hoạt động đa tầng tại cơ quan này.
Việc nhận thức rõ những thuận lợi và thách thức sẽ giúp Việt Nam xây dựng chủ trương đúng đắn trong quá trình ứng cử, hỗ trợ các hoạt động nước rút.
Cho cuộc bỏ phiếu tháng 6 năm 2019 và chuẩn bị cho sự tham gia của Việt Nam tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Điều quan trọng là Việt Nam cần hiểu rõ các vấn đề trong chương trình nghị sự và tổ chức một hệ thống linh hoạt sẵn sàng giải quyết những sự kiện bất ngờ.
Mặt khác, Việt Nam không nên đánh giá thấp những gì một ủy viên không thường trực có thể làm.
Nếu được bầu vào vị trí này, Việt Nam không nên ngần ngại lấp khoảng trống tạo ra bởi mối quan hệ nhiều lúc.
Gần như chiến tranh lạnh.
Nước lớn. Nhận thức rõ điều này, Việt Nam đã ứng cử Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ.
Việc tiếp tục ứng cử lần thứ hai vào cơ quan quan trọng này sau nhiệm kỳ thành công năm 2008.
Thể hiện quyết tâm của Việt Nam trong việc thực hiện đường lối đối ngoại hòa bình vì độc lập dân tộc, hợp tác và phát triển của mình.
Đây là sự thể hiện ở mức cao nhất chính sách đối ngoại đa dạng hóa.
Đa phương hóa và tham gia tích cực, có trách nhiệm tại các diễn đàn và tổ chức quốc tế.
Cũng tại Hà Nội vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội thảo chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm về định giá nước cho các sản phẩm và dịch vụ thủy lợi.
Trước năm 2017, chính sách miễn thủy lợi phí được thực hiện theo quy định tại pháp lệnh khai thác và bảo vệ công trình thủy lợi và các văn bản hướng dẫn pháp lệnh.
Theo đó, mức thu thủy lợi phí được chính phủ quy định chỉ một mức đối với từng biện pháp tưới tiêu, từng vùng và được hỗ trợ toàn bộ từ ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, theo quy định của luật phí và lệ phí có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Thì thủy lợi phí chuyển thành giá sản phẩm, dịch vụ công ích thủy lợi và thực hiện theo cơ chế giá do nhà nước định giá theo luật giá.
Trong khi theo các văn bản quy phạm pháp luật hiện nay chưa có quy định về miễn giảm giá sử dụng dịch vụ thủy lợi.
Do đó, việc ban hành nghị định quy định chi tiết về giá sản phẩm, dịch vụ thủy lợi và hỗ trợ tiền sử dụng sản phẩm.
Dịch vụ công ích thủy lợi là cần thiết, phù hợp với thực tiễn.
Tại hội thảo, các đại biểu đến từ Australia đã chia sẻ những kinh nghiệm của Australia trong việc định giá sản phẩm, dịch vụ thủy lợi.
Như cách thiết lập các yêu cầu doanh thu cho việc cung cấp dịch vụ thủy lợi, sự tham gia của các bên liên quan.
Xác định đối tượng sử dụng nước, phương pháp phân bổ chi phí trong giá nước.
Và chi phí. Với kinh nghiệm của Australia chia sẻ, đây sẽ là tiền đề để phía Việt Nam hoàn thiện việc định giá nước cho các sản phẩm và dịch vụ thủy lợi.
Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách và Liên minh Nông nghiệp vừa tổ chức hội thảo chủ đề đánh giá vai trò của Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Đối với ngành lúa gạo và đề xuất biện pháp cải tổ hiệp hội.
Theo đánh giá của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Cùng nhiều chuyên gia tham gia hội thảo, Hiệp hội Lương thực Việt Nam cần có sự thay đổi để thực sự trở thành một tổ chức hội nghề nghiệp đúng nghĩa.
Hỗ trợ ngành lúa gạo khắc phục những điểm yếu, đặc biệt là trong việc xây dựng thương hiệu và nghĩa vụ quyền lợi của các tác nhân trong chuỗi giá trị.
Qua nghiên cứu, Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách đã khuyến nghị cần cải cách triệt để thể chế ngành lúa gạo.
Xây dựng hệ thống thể chế mới dựa trên kỷ luật, công bằng và minh bạch.
Việc Hiệp hội Lương thực Việt Nam hoạt động như một cánh tay nối dài của cơ quan quản lý nhà nước như hiện nay.
Đã tạo nên sự bất bình đẳng giữa doanh nghiệp lớn, doanh nghiệp nhà nước với doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp nhỏ.
Bên cạnh đó, Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách cũng khuyến nghị chính phủ thay thế chính sách mua, tạm trữ lúa gạo trước đây.
Bằng kỷ luật xuất khẩu gắn với các điều khoản ưu đãi tín dụng vào chính sách hỗ trợ liên kết, đầu tư cơ sở hạ tầng, công nghệ cao.
Để phục vụ một nền sản xuất lúa gạo hiện đại, chất lượng cao.
Thưa quý vị, vốn là một trong những quốc gia sở hữu nguồn dược liệu rất phong phú và đa dạng.
Nhưng nền dược liệu trong nước vẫn bị đánh giá là chưa phát triển xứng đáng với tiềm năng đó.
Và mới đây, các chuyên gia hàng đầu về dược liệu của Việt Nam đã cùng lên tiếng và đưa ra nhiều ý kiến.
Để cùng đóng góp cho sự phát triển của ngành dược liệu nước nhà.
Theo đánh giá của các chuyên gia, sau hơn 15 năm, ngành dược liệu đã có được 3 vườn cây thuốc rất quy mô.
Đó là vườn Yên Tử, vườn Bái Đính và vườn tại Quảng Bạ, Hà Giang đang được đề xuất.
Việc xây dựng các vườn thuốc này được gắn liền với chiến lược phát triển du lịch.
Đồng thời tạo thêm thu nhập cho người dân cũng như bảo tồn được nguồn dược liệu của chính địa phương đó.
Việt Nam chúng ta là một cái đất nước có cái đa dạng tài nguyên cây thuốc rất lớn.
Và cái nguồn này nó giống như một cô gái đang ngủ.
Và trong nhiều năm qua thì chúng ta đã tìm cách đánh thức cô gái này dậy.
Thế nhưng mà cũng rất là khó khăn.
Một số các số liệu cụ thể, ví dụ như là chúng ta đang tập trung vào và phát triển các cái dược liệu.
Để tạo ra các cái dược liệu thô, các cái thuốc phiến để cho y học cổ truyền.
Trên thực tế, muốn ngành dược liệu phát triển thực sự và đi vào cuộc sống.
Thì vai trò của các doanh nghiệp dược rất quan trọng.
Đại diện trường Đại học Dược Hà Nội cho rằng nếu chỉ nghiên cứu và để đấy.
Thì dược liệu sẽ mãi chỉ là những bản báo cáo vô hồn.
Điều quan trọng là phải có cơ sở chấp nhận thử nghiệm, sản xuất và đưa vào cuộc sống.
Thì dược liệu Việt Nam mới trở thành nguồn lực mạnh mẽ.
Bảo tồn nền dược liệu quý hiếm tại các địa phương trên cả nước.
Và hơn thế là phát triển kinh tế từ thảo dược là một trong những định hướng đúng đắn.
Được cả chính phủ, giới y học đều đang tập trung nguồn lực trong thời gian tới.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Lào Cai vừa cho biết, rạng sáng qua ngày 30 tháng 3,
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tại khu vực tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn.
Đơn vị đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng đi xe gắn máy.
Vận chuyển 23,5 kg cây thuốc phiện.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra xác định đối tượng là Phí Mạnh Nghĩa.
Sinh năm 1989, trú tại xã Bảo Ái, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái.
Hiện đang tạm trú tại xã Nậm Xây, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Bước đầu đối tượng Nghĩa khai nhận nghe mọi người kể về thần dược ngâm rượu.
Với nhiều công dụng là loại cây anh túc hay còn gọi là cây thuốc phiện.
Nghĩa đã liên hệ và tìm mua được 23,5 kg cây có cả quả với mục đích mang về ngâm rượu.
Khi đang trên đường vận chuyển về nhà thì Nghĩa bị lực lượng công an bất ngờ kiểm tra bắt giữ.
Lực lượng chức năng đã xác định số quả thuốc phiện có trọng lượng 5,2 kg.
Và thân rễ lá có trọng lượng 18,3 kg.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi để xử lý đối tượng theo pháp luật.
Trong 2 ngày 29 và rạng sáng ngày 30 tháng 3, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan.
Triệt phá hai chuyên án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy lớn.
Chuyên án thứ nhất, lực lượng chức năng đã kịp thời bắt quả tang Lê Văn Anh sinh năm 1990.
Và Bùi Trung Tá sinh năm 1975, chú xã Võng Xuyên, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 6 kg ma túy tổng hợp dạng đá, một ô tô, hai điện thoại di động, 7 triệu đồng tiền mặt và 400 đô la Mỹ.
Sau đó vài giờ đồng hồ tại bản Lau, xã Thạch Giám, huyện Tương Dương, công an thành phố Vinh cũng đã bắt giữ Sông Bá Rê.
sinh năm 1979, đang trên đường vận chuyển ma túy về thành phố Vinh tiêu thụ.
Tang vật thu giữ gồm một bao xác rắn bên trong chứa 18 viên ma túy tổng hợp, 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Một điện thoại di động, một bộ đàm và một con dao nhọn.
Đây là hai đường dây mua bán ma túy tồn tại nhiều năm nay do các đối tượng có nhiều tiền án về ma túy điều hành nên hoạt động rất tinh vi, xảo quyệt.
Thưa quý vị, sau phản ánh của truyền hình nhân dân về vụ phá rừng phòng hộ tại khu vực sông Côn.
Giáp danh giữa xã Dơ Ngây và xã Tà Lu, huyện Đông Giang, tỉnh Quảng Nam.
Đoàn công tác của Ủy ban nhân dân tỉnh đã đi kiểm tra thực tế hiện trường vụ phá rừng phòng hộ này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thời gian gần đây, diện tích rừng phòng hộ tại khu vực sông Côn giáp ranh giữa xã Dương Ngây và xã Tà Lu, huyện Đông Giang bị chặt phá nặng nề.
Sau khi đốn hạ, gỗ được các đối tượng xẻ thành phách và chuyển ra bìa rừng để đưa xuống đồng bằng tiêu thụ.
Tại hiện trường chỉ còn lại 5 lóng gỗ tròn, một cây gỗ chưa xẻ và 8 phách gỗ xẻ với khối lượng hơn 13 mét khối gỗ.
Theo số liệu thống kê ban đầu, tại khu vực này có quy mô 33 cây rừng bị đốn hạ.
Với tổng khối lượng cây đứng hơn 72,6 mét khối.
Vụ phá rừng mà chúng ta đang chứng kiến ở đây thì cũng cái mức độ nó tàn phá thì không phải là quá lớn.
Tuy nhiên là cũng đáng nghiêm trọng, cũng cần phải có cái hướng xử lý.
Trong thời gian vừa qua thì vẫn có xảy ra những vụ phá rừng, điều đó là điều rất đáng tiếc.
Thì tôi nghĩ rằng là vẫn phải tiếp tục nỗ lực vì cái công tác mà phòng chống rồi truy quét lâm tặc là một câu chuyện dài kỳ từ hàng chục năm nay cho đến tận bây giờ.
Thì chính vì vậy mà Quảng Nam hiện nay đang.
Có những cái biện pháp nó mang tính khoa học hơn, áp dụng những cái công nghệ tiên tiến hơn.
Nhất là về cái việc triển khai cái đề án giám sát cái diễn biến rừng bằng công nghệ cao.
Và tổ chức lại lực lượng kiểm lâm, tổ chức lại ban quản lý rừng, thay đổi cái phương pháp tuần tra bảo vệ rừng.
Thay đổi cái cách thức hợp đồng với các nhóm hộ thì tôi tin rằng là sẽ hiệu quả hơn.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng kiểm lâm và các ngành chức năng của tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 242 vụ vi phạm.
Tạm giữ tăng vật, phương tiện vi phạm gồm 306 mét khối gỗ các loại.
Kg động vật rừng cùng một số phương tiện tăng vật liên quan khác.
Và đã tiến hành khởi tố 6 vụ án hủy hoại rừng và đang tiếp tục điều tra 20 vụ.
Tuy nhiên, tình trạng phá rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Nam vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Việc mà quản lý rồi ngăn chặn vận chuyển gỗ trái phép.
Thì thực ra ở trên địa bàn Quảng Nam, khu vực rừng núi nó rất nhiều, có nhiều đường.
Để các đối tượng có thể vận chuyển về từ đường sông, đường bộ.
Và cũng lợi dụng cái sự sơ hở của các đơn vị chức năng, của các lực lượng.
Cho nên là dẫn đến một số cái đối tượng đã vận chuyển gỗ về dưới xuôi.
Liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ ở khu vực sông Côn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Giang đã khởi tố vụ án.
Và đang tạm giữ một số đối tượng có liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ này.
Trước đó tại tiểu khu 355.
Thuộc địa bàn xã Trà Vàn, huyện Nam Giang.
Hơn 30 cây lim rừng tự nhiên cũng bị triệt hạ.
Với khối lượng gỗ hơn 235 mét khối gỗ tròn.
Thiết nghĩ đã đến lúc tỉnh Quảng Nam cần xử lý kiên quyết, mạnh tay hơn nữa.
Đối với các đối tượng phá rừng và cả những cán bộ tiếp tay cho việc phá rừng.
Còn tại Tuyên Quang, nhằm ngăn chặn và đảm bảo cho hoạt động khai thác khoáng sản.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tỉnh Tuyên Quang đã tiến hành thanh kiểm tra.
Và xử phạt nhiều trường hợp vi phạm về tài nguyên khoáng sản.
Điển hình nhất, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Tuyên Quang phát hiện.
Công ty cổ phần xuất nhập khẩu và đầu tư Hòa An đang khai thác tận thu khoáng sản.
Trong khi chưa hoàn thiện hồ sơ cấp phép theo quy định của pháp luật.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Tuyên Quang đã có văn bản.
Dừng toàn bộ hoạt động khai thác của công ty này.
Tỉnh Tuyên Quang cũng đang chỉ đạo các cơ quan, các ngành chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, rà soát, kiểm soát tình hình hoạt động khai thác khoáng sản.
Giải tỏa các tụ điểm khai thác khoáng sản trái phép trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm. Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến giáo dục pháp luật về tài nguyên và môi trường.
Nhằm nâng cao nhận thức của các cấp các ngành và nhân dân.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng của tài nguyên đất, tài nguyên khoáng sản và môi trường.
Thưa quý vị, trong khi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đang yêu cầu các ban ngành quận huyện.
Cần tích cực xây dựng và bảo vệ môi trường thủ đô xanh sạch đẹp.
Ngay tại khu vực trung tâm thành phố, tuyến mương Yên Hòa trên đường Mạc Thái Tổ lại đang bị biến thành một hố rác lớn.
Và trong sáng ngày hôm qua thì cơ quan chức năng đã tiến hành nạo vét kênh mương này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là một trong những công trình mang ý nghĩa kỷ niệm 60 năm ngày giải phóng thủ đô.
Nhưng giờ đây con mương nằm trên đường Mạc Thái Tổ đang trở thành nỗi ám ảnh cho người dân.
Những hình ảnh ghi lại được trước khi tiến hành cuộc nạo vét cho thấy.
Dòng nước đặc quánh, đen ngòm, hai bên cây cối mọc um tùm.
Các loại rác thải nổi.
Lềnh phềnh cùng mùi hôi thối bốc lên rất khó chịu.
Khiến người dân xung quanh và những người đi qua không ai dám lại gần.
Sau khi người dân cùng các báo đài phản ánh, trong sáng ngày 30 tháng 3.
Chính quyền địa phương đã tiến hành nạo vét kênh mương này.
Tuy vậy, việc nạo vét vẫn chưa được hoàn tất.
Mình thấy cái mương này khi mới sáng nay là nó vẫn còn bẩn, nhiều rác, nhiều bèo.
Bây giờ người ta mới cho máy xúc đến nạo vét bớt nên nhìn nó cũng thoáng hơn.
Nhìn nó bớt cái rác thải đi.
Rác thải vẫn còn rất nhiều mặc dù đã được nạo vét.
Bắt nguồn từ rất nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trong đó cũng phải nhắc đến ý thức của một số người dân.
Ý thức của người dân, chắc chắn ý thức người dân.
Người ta cứ có cái túi rác, người ta tiện là người ta cứ quăng xuống.
Thế cho nên là cứ dần dần là nó cứ đọng dần vào đấy.
Chứ cái này nó cũng không phải là do một cái điểm cẩu rác.
Của cái đơn vị vệ sinh môi trường người ta để ở bên kia đường nó bay xuống đâu.
Bay thế nào được cái.
Cái túi xuống. Đấy. Chỉ có là nó người dân người ta ý thức của người ta.
Hệ thống kênh mương Yên Hòa nằm ngay cạnh trường tiểu học.
Và trường mầm non Yên Hòa, nơi học tập sinh hoạt của rất nhiều các cháu nhỏ.
Do vậy, các cơ quan chức năng cần cải tạo, nạo vét và có những biện pháp xử lý dài hạn.
Đảm bảo môi trường trong sạch cho người dân xung quanh khu vực, đặc biệt cho các cháu nhỏ.
Tiếp nối chương trình.
Thực hiện chính sách pháp luật trong bảo vệ, phát huy giá trị di sản Cố đô Huế.
Kích cầu thông qua du lịch trực tuyến.
Tại thành phố Huế, Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Vừa tổ chức hội nghị tham vấn chuyên gia về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Trong bảo vệ và phát huy giá trị di sản cố đô Huế.
Tại hội nghị, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Phan Thanh Bình cho rằng, bên cạnh những thành tựu đạt được, công tác bảo vệ phát huy giá trị di sản Cố đô Huế.
Đang phải đối mặt với không ít nguy cơ thách thức.
Số lượng di tích cần tu bổ tôn tạo nhiều, đòi hỏi nguồn kinh phí rất lớn.
Trong khi ngân sách nhà nước còn hạn chế.
Mâu thuẫn giữa bảo tồn và phát triển kinh tế xã hội đã và đang ảnh hưởng tiêu cực đến di sản.
Việc phân cấp quản lý di tích, công tác khảo cổ, quản lý cổ vật.
Việc tu bổ tôn tạo di tích cấp quốc gia, cấp tỉnh còn nhiều bất cập.
Hội nghị tham vấn lần này đã ghi nhận nhiều ý kiến phản ánh thực trạng, đánh giá nguyên nhân.
Từ đó có những kiến nghị cụ thể để cơ quan hữu quan nghiên cứu điều chỉnh, bổ sung hoàn thiện quy định.
Nâng cao hiệu quả của công tác bảo vệ và phát huy giá trị di sản văn hóa Cố đô Huế nói riêng.
Và giá trị di sản văn hóa dân tộc nói chung.
Tại Hà Nội, Hiệp hội Du lịch Ninh Bình phối hợp với Hiệp hội Du lịch Thanh Hóa.
Trung tâm Thông tin Xúc tiến Du lịch Nghệ An đã tổ chức hội nghị quảng bá xúc tiến du lịch ba tỉnh.
Với chủ đề Hành trình qua các kinh đô Việt cổ.
Thông qua giới thiệu hình ảnh điểm đến, tiềm năng du lịch từng địa phương.
Hội nghị phân tích khả năng kết nối sản phẩm du lịch xuyên suốt giữa các tỉnh.
Đồng thời giới thiệu tour hành trình qua các kinh đô Việt cổ.
Đây là tour du lịch văn hóa đi qua năm di tích lịch sử Cố đô, Phượng Hoàng Trung Đô của Nghệ An.
Thành Nhà Hồ của Thanh Hóa, Hoa Lư của Ninh Bình, Đền Hùng của Phú Thọ và Hoàng Thành Thăng Long Hà Nội.
Tập trung vào đối tượng khách trong nước.
Theo đó, khách du lịch nội địa hiện chủ yếu tập trung vào các tháng mùa hè và thời điểm đầu năm có nhiều lễ hội.
Hội chợ lần thứ 14 này sẽ tập trung mở rộng thị phần khách du lịch quốc tế.
Cụ thể tại 4 khu vực trọng điểm.
Như Bắc Mỹ, châu Âu, Đông Nam Á, đặc biệt là khu vực Đông Bắc Á.
Nhằm tạo sự đột phá trong công tác xúc tiến, quảng bá du lịch từ năm 2018 đến năm 2020.
Dự kiến có trên 40 quốc gia, vùng lãnh thổ tham dự sự kiện này.
Với mục đích tiếp cận khu vực sông Mekong.
Hội chợ sẽ có 300 gian hàng của các hãng hàng không, khách sạn, khu nghỉ dưỡng, công ty lữ hành, tập đoàn lớn và các địa phương tham gia.
Dự kiến ITE thu hút 300 người mua quốc tế.
Và 50 người mua Việt Nam đến tham dự.
Và khoảng 30.000 người tham quan hội chợ, quy mô tăng 20% so với năm 2017.
Trong khuôn khổ hội chợ sẽ có rất nhiều hoạt động hấp dẫn như hội chợ du lịch quốc tế.
Chương trình người mua và báo chí, lễ khai mạc hội thảo.
Giới thiệu những điểm du lịch nóng bỏng tại Việt Nam.
Hội thảo giới thiệu các thị trường du lịch trọng điểm.
Giải thưởng ITEHCMC 2018, Hội nghị thúc đẩy hợp tác du lịch Việt Nam Trung Quốc.
Hội thảo thị trường du lịch Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan, Trung Quốc.
Hội thảo nâng cao công tác xúc tiến du lịch.
Thưa quý vị, Diễn đàn Du lịch trực tuyến Việt Nam năm 2018 vừa được Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Phối hợp với Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam tổ chức.
Đây là sự kiện nổi bật của Hội chợ Du lịch quốc tế Việt Nam năm 2018.
Với chủ đề Du lịch trực tuyến, du lịch Việt Nam hướng tới công nghiệp 4.
Đây là lần thứ hai diễn đàn du lịch trực tuyến Việt Nam được tổ chức.
Thu hút sự tham gia của nhiều cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân.
Hoạt động trong lĩnh vực du lịch, thương mại điện tử.
Diễn đàn là cơ hội đặc biệt để các bên trao đổi về những xu hướng mới trong kinh doanh trực tuyến.
Các công nghệ nổi bật, ý tưởng kinh doanh sáng tạo.
Giới thiệu nghiên cứu thị trường mới liên quan tới du lịch trực tuyến trên thế giới cũng như tại Việt Nam.
Để phát triển thành ngành kinh tế mũi nhọn, phải thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó cần ưu tiên phát triển du lịch trực tuyến.
Ứng dụng công nghệ trong các hoạt động du lịch trực tuyến.
Sẽ mang lại lợi ích to lớn trong các khâu quảng bá, cung cấp dịch vụ.
Du lịch trực tuyến sẽ tạo điều kiện thuận lợi nhất cho du khách.
Tạo kết nối trực tiếp giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp và giữa doanh nghiệp với du khách. Thì bằng mọi sự nỗ lực của mình, các công ty muốn tồn tại, muốn phát triển thì phải tận dụng cái công nghệ 4.0 để cạnh tranh với khu vực và quốc tế và để đưa cái hình ảnh đất nước và con người Việt Nam ra khu vực quốc tế một cách nhanh nhất.
Sử dụng cái social media, tức là cái mạng xã hội, về Facebook, về Twitter để phục vụ cho cái phát triển kinh tế du lịch và kinh tế của đất nước.
Một khách hàng gọi điện đến một doanh nghiệp truyền thống.
Thì họ mất 30 phút để họ xử lý 20 phút và họ phải xin thông tin rồi.
Nói chung là quy trình xử lý một cái đó rất là lâu.
Nếu mà online thì hầu như là khách hàng chỉ đặt và hệ thống xử lý hết.
Bạn kia chỉ việc chốt cái deal đó thôi. Thì.
Khi mà áp dụng hệ thống đó vô thì chúng tôi rút gọn từ 20 phút xuống còn 10 phút.
Cho một booking. Vậy thì cái năng suất của những các bạn đó sẽ nhiều hơn.
Và cái thứ hai nữa là về offline, nếu mà làm về truyền thống thì hầu như là chúng ta không có theo vết được người dùng trên internet.
Và cái lượng mà return họ rất là khó.
Thì ở marketing thì nó ở digital online thì nó là có một cái thuật ngữ là remarketing.
Có là khi mà nó vào web tôi một lần thì tôi sẽ theo dấu bạn, tôi theo bạn tới đâu.
Và tôi phân tích xem là bạn có khả năng mua tour hoặc là sử dụng dịch vụ tiếp theo hay không.
Và tôi sẽ quyết định hiển thị quảng cáo cho bạn hay không.
Thì nó là rất.
Những cái lợi thế của online mang lại.
Thì rất nhiều những cái công nghệ 4.0 mà chúng tôi đã được áp dụng tại hội chợ Vietnam.
Ví dụ như du khách được trải nghiệm cái việc là in ảnh trực tuyến.
Du khách được trải nghiệm cái công nghệ là đăng ký tour và thanh toán online qua mã QR.
Khách đến mua tour không phải mang theo bất kỳ cái gì mà chỉ mang theo một điện thoại smartphone.
Là có thể đăng ký tour và thanh toán được.
Trong cái dịp này thì khi mà khách 100 khách hàng đầu tiên.
Mà sử dụng cái công nghệ thanh toán online có mã QR thì sẽ được tặng 200.000 đồng.
Một khảo sát với khách du lịch quốc tế đến Việt Nam năm 2017 cho thấy.
Có tới 71% du khách tham khảo thông tin điểm đến trên internet.
Đặt chỗ và mua dịch vụ trực tuyến trong chuyến đi đến Việt Nam.
Với sự phát triển chung của thương mại điện tử và du lịch.
Các tỷ lệ này được dự báo sẽ tiếp tục tăng mạnh trong giai đoạn tới.
Tổng cục Du lịch cũng đã bắt tay vào nghiên cứu.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động du lịch trực tuyến.
Đây không chỉ là cơ hội mà cũng tạo ra thách thức không nhỏ cho ngành du lịch.
Du lịch khẳng định công nghệ chính là bước đột phá để du lịch Việt Nam phát triển.
Theo kịp với trình độ phát triển của các nước hàng đầu trong khu vực.
Để làm được điều đó, ngành du lịch Việt Nam cần chung tay.
Đẩy mạnh hơn nữa các hoạt động ứng dụng công nghệ mới vào du lịch.
Định hướng tổng thể, tổ chức các diễn đàn.
Nhằm tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp khi tham gia du lịch trực tuyến.
Trong phần tin quốc tế, Nga triệu tập đại sứ các nước.
Trục xuất các nhà ngoại giao Nga.
Hàng nghìn người Palestine biểu tình tại biên giới Gaza.
Tiếp tục những diễn biến căng thẳng ngoại giao giữa Nga và các nước phương Tây.
Bộ Ngoại giao Nga vừa cho biết sẽ trao công hàm phản đối cho đại sứ.
Thuộc các nước trục xuất các nhà ngoại giao của Nga.
Đồng thời thông báo các biện pháp đáp trả ngoại giao của Nga.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ, trong ngày 30 tháng 3.
Bộ Ngoại giao Nga đã triệu các đại sứ các nước có hành động không thân thiện với Nga khi cho rằng.
Cái gọi là ủng hộ Anh liên quan đến việc vụ cựu điệp viên Skripal và con gái bị đầu độc.
Các đại sứ sẽ được trao công hàm phản đối và thông báo về các biện pháp đáp trả của phía Nga.
Người phát ngôn Tổng thống Nga, ông Dmitry Peskov cho rằng Nga không khởi xướng bất kỳ cuộc chiến ngoại.
Giao nào và cũng chưa bao giờ khởi xướng cuộc chiến trừng phạt nhau, trục xuất các nhà ngoại giao của nhau.
Nga buộc phải có biện pháp đáp trả các biện pháp bất hợp pháp và không thân thiện.
Trong đó có việc Mỹ trục xuất các nhà ngoại giao Nga và đóng cửa cơ quan lãnh sự. Hiện tại không chỉ.
Có Mỹ, 24 nước châu Âu cũng đã trục xuất tổng cộng 63 nhân viên ngoại giao của Nga.
Tại Trung Đông, hôm qua hàng nghìn người Palestine đã tập trung biểu tình ngồi gần biên giới giữa.
Khu vực phía đông dải Gaza và Israel, trong khi phía Israel lo ngại và chuẩn bị sẵn sàng ứng phó.
Với khả năng có người biểu tình vượt qua biên giới.
Theo các nhà tổ chức, những người biểu tình tổ chức tuần hành cách biên giới Israel 700 mét từ.
Phía bắc đến phía nam của giải Gaza nhằm gửi thông điệp đến thế giới rằng người Palestine có các.
Quyền hợp pháp, trong đó có quyền hồi hương. Các nhà tổ chức đã chuẩn bị nước, phòng tắm.
Internet và thực phẩm để khuyến khích người biểu tình, chủ yếu là người tị nạn Palestine.
Tiếp tục biểu tình ngồi cho đến ngày 15 tháng 5. Công tác chuẩn bị cho cuộc biểu tình này đã.
Được bắt đầu cách đây vài tuần do Ủy ban điều phối chung của Palestine.
Gồm nhiều đảng phái, trong đó có phong trào Hồi giáo Hamas và đảng Fatah của Tổng thống.
Palestine Mahmoud Abbas cùng các nhóm nhân quyền, các tổ chức phụ nữ và trẻ em.
Cuộc tuần hành được xem như mở màn đợt biểu tình kéo dài 6 tuần cho đến khi văn phòng mới của đại.
Sứ quán Mỹ tại Jerusalem khai trương, dự kiến sẽ vào ngày 14 tháng 5 tới.
Quyết định áp thuế lên một loạt các mặt hàng nhập khẩu từ Trung Quốc và hạn chế các khoản đầu tư.
Của Trung Quốc vào Mỹ đã được Tổng thống Donald Trump ký vào ngày 22 tháng 3.
Chưa rõ những mặt hàng nhập khẩu nào của Trung Quốc sẽ chịu tác động của chính sách thuế mới này.
Nhưng nông dân và người tiêu dùng Mỹ thì đã thấy.
Hôm 22 tháng 3, Tổng thống Mỹ Donald Trump ký quyết định áp gói thuế quan trị giá tới 60 tỷ đô la Mỹ.
Đối với hàng hóa nhập khẩu từ Trung Quốc. Đáp trả động thái này, Trung Quốc tuyên bố sẽ xem xét.
Áp đặt các mức thuế trị giá 3 tỷ đô la đối với hàng hóa nhập khẩu từ Mỹ. Với Trung Quốc, việc hàng.
Hóa bị hạn chế vào một trong những thị trường xuất khẩu lớn nhất sẽ gây ảnh hưởng nặng nề.
Lên nền sản xuất trong nước. Nhưng với Mỹ, kế hoạch áp thuế nhập khẩu có thể khiến nền.
Kinh tế Mỹ cải thiện được cán cân thương mại, song cũng đẩy tỷ giá thực của đồng đô la Mỹ tăng lên.
Điều đó có thể dẫn tới sự giảm sút về sản lượng kinh tế và việc làm tại Mỹ.
Người tiêu dùng Mỹ lo ngại thuế nhập khẩu cao sẽ khiến hàng hóa đồng loạt tăng giá.
Nhất là mặt hàng đậu tương, do đây là sản phẩm xuất khẩu chiếm tỷ trọng lớn của Mỹ mà Trung.
Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất, chiếm 57% tổng sản phẩm xuất khẩu của Mỹ. Ngoài ra,
Hành động ăn miếng trả miếng của hai nền kinh tế lớn nhất trên thế giới đang thổi bùng.
Lên nguy cơ về một cuộc chiến thương mại trên quy mô toàn cầu.
Chính quyền thành phố New York của Mỹ đã công bố kế hoạch cung cấp cho người dân công cụ an ninh.
Mạng miễn phí, một ứng dụng bảo vệ thiết bị điện thoại di động khỏi các cuộc tấn công bằng mã độc.
Quyết định này được đưa ra một tuần sau khi hệ thống máy tính của chính quyền thành phố Atlanta.
Vừa bị tấn công bằng mã độc đòi tiền chuộc. Phát biểu tại một cuộc họp báo, thị trưởng New.
York Bill DePasto cho biết người dân New York không hề được an toàn trên không gian ảo. Do đó,
Chính quyền cần phải hành động ngay lập tức, thay vì ngồi đợi các cấp khác của chính phủ.
Hay khu vực tư nhân giải quyết vấn đề này. Trong khi đó, vào mùa hè này, chương trình.
Nêu trên sẽ cung cấp một ứng dụng bảo vệ điện thoại di động miễn phí. Theo đó.
Sẽ báo động cho người sử dụng khi phát hiện thấy có hành vi khả nghi trên thiết bị của họ.
Tới nay, các hoạt động trực tuyến của thành phố Alata vẫn chưa thể trở lại bình thường.
Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI và Bộ An ninh Nội địa Mỹ cũng đã được yêu cầu hỗ trợ điều tra các vụ tấn công.